Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 4G đoạn ngã tư thuộc địa phận tổ 1 phường Kim Tân.
Thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai khiến hai người tử vong, một người bị thương nặng.
Cụ thể vào khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, xe bồn chở bê tông khi đến ngã tư thuộc địa phận tổ 1 phường Kim Tân.
Bất ngờ bị lật đè vào xe máy và xe bán tải đang đỗ ven đường.
Cú va đập mạnh khiến xe bán tải bất ngờ lao lên phía trước.
Tiếp tục va chạm với một xe máy khác đang di chuyển gần đó theo hướng ngược chiều.
Theo thông tin ban đầu, vụ tai nạn khiến hai nạn nhân trên xe máy tử vong tại chỗ.
Người còn lại bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội vừa giải cứu thành công hai người bị thương.
Bị mắc kẹt sau vụ va chạm giao thông trên đường vành đai 3.
Vào khoảng 13 h 40 phút tại đường vành đai 3 trên cao, khu vực nút giao Linh Đàm hướng về phía Pháp Vân.
Xảy ra va chạm giao thông giữa xe khách và xe tải.
Khiến giao thông ủn tắc cục bộ.
Thời điểm này trên xe khách có 10 người gồm lái xe và 9 hành khách.
Hậu quả khiến hai người bị thương, bị mắc kẹt trong cabin xe khách.
Ngay khi nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàng Mai.
Đã điều động hai xe cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Dùng máy cắt thủy lực cưa cabin đưa hai người bị nạn ra ngoài.
Công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đang tạm giữ hai đối tượng Nguyễn Trí Công và Nguyễn Quang Hùng.
Cùng trú tại thành phố Cần Thơ để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 3 tháng 6, Công và Hùng đi xe máy đến cây xăng thuộc xã Phú Lộc, huyện Tam Bình.
Và giật chiếc điện thoại của nhân viên cây xăng.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng công an đã tiến hành xác minh và truy bắt đối tượng.
Đến khoảng 11 giờ ngày 10 tháng 6, lực lượng công an đã bắt giữ được Công và Hùng.
Khi cả hai quay trở lại thị xã Bình Minh để mua ma túy sử dụng.
Với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, bốn đối tượng Nguyễn Trung Toàn, Lê Văn Hạnh.
Trần Tấn Tài và Võ Hoàng Anh đều trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc Nguyễn Trung Mạnh trú tại tỉnh Đồng Nai bị xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy. Trước đó bất ngờ đột kích vào phòng trọ của Toàn.
Công an tp Biên Hòa bắt quả tang các đối tượng trên đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, cả năm đối tượng đều dương tính với ma túy.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết tính đến 16 giờ 30 phút cùng ngày.
Lực lượng công an đã bắt giữ được 16 đối tượng có liên quan tới vụ việc xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đồng thời lực lượng chức năng cũng đã giải thoát được hai công dân bị bắt làm con tin, công dân thứ ba tự giải thoát.
Trước đó vào sáng sớm cùng ngày, tại địa bàn huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra vụ việc.
Một nhóm người dùng súng tấn công trụ sở công an xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, làm một số đồng chí công an xã.
Cán bộ xã hy sinh và người dân tử vong và bị thương.
Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk và các đơn vị nghiệp vụ triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên.
Hiện các đơn vị chức năng đang quyết liệt truy bắt số đối tượng còn lại.
Bộ Công an đề nghị bà con huyện Chư Quynh và các địa bàn lân cận bình tĩnh, không hoang mang.
Thực hiện theo yêu cầu của chính quyền cơ sở và các lực lượng chức năng.
Nếu ai có thông tin liên quan đến nhóm đối tượng trên, đề nghị cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Đối với các cơ quan truyền thông cần kiểm chứng thông tin trước khi đăng tải để đảm bảo thông tin đúng sự thật.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã quyết định truy thăng cấp bậc hàm.
Đối với 4 cán bộ chiến sĩ công an hy sinh trong khi làm nhiệm vụ tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Công an quyết định truy thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá.
Đối với đồng chí Hoàng Trung, sinh năm 1981, quê quán Nghi Lộc, Nghệ An.
Cán bộ công an xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Truy thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Nguyễn Đăng Nhân.
Sinh năm 1994, quê quán Yên Thành, Nghệ An, cán bộ công an xã Yakutu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Truy thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí Trần Quốc Thắng.
Sinh năm 1989, quê quán Thạch Hà, Hà Tĩnh, cán bộ công an xã Gia Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Truy thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Hà Tuấn Anh.
Sinh năm 1991, quê quán Triệu Sơn, Thanh Hóa, cán bộ công an xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đồng thời, ngay trong chiều nay, Bộ trưởng Tô Lâm, Chủ tịch Hội đồng Quản lý Quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân.
Cũng đã ký quyết định hỗ trợ 100 triệu đồng trên một gia đình đối với gia đình 4 đồng chí thuộc công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ, hỗ trợ 50 triệu đồng một đồng chí đối với hai cán bộ chiến sĩ công an huyện Chư Quynh bị thương.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ là Thượng úy Đàm Đình Bốp, sinh năm 1993, Phó trưởng Công an xã Yakutu.
Và Đại úy Lê Kiên Cường, sinh năm 1988, cán bộ công an xã Yakutu.
Xin được chuyển sang thông tin khác. Công an tỉnh Hà Giang đã tổ chức chung kết hội thi trưởng công an xã thị trấn giỏi năm 2023.
Tham dự vòng chung kết có 25 đồng chí trưởng công an xã thị trấn tiêu biểu xuất sắc, đại diện cho 11 công an các huyện thành phố.
Các thí sinh đã trải qua 3 phần thi gồm giới thiệu, tìm hiểu kiến thức pháp luật, nghiệp vụ, xử lý tình huống thực tế công tác.
Qua các phần thi, các thí sinh đã thể hiện bản lĩnh, sự hiểu biết, nắm vững các kiến thức về pháp luật nghiệp vụ.
Biết kết hợp hài hòa, linh hoạt giữa kiến thức với thực tiễn công tác.
Thông qua hội thi là dịp để kiểm tra, đánh giá những kiến thức, kỹ năng, biện pháp xử lý các tình huống của lực lượng công an cấp xã.
Vừa là dịp để bồi dưỡng, nâng cao nhận thức chính trị, trình độ pháp luật, chuyên môn nghiệp vụ.
Góp phần xây dựng lực lượng công an xã thị trấn và xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Đây cũng là diễn đàn, sân chơi sáng tạo bổ ích để các tập thể cá nhân có điều kiện giao lưu, học hỏi.
Trao đổi, nâng cao kiến thức, kinh nghiệm trong công tác lãnh đạo chỉ đạo, thực hiện nhiệm vụ ở địa bàn cơ sở.
Ban tổ chức đã trao một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và năm giải khuyến khích cho các thí sinh xuất sắc.
Thưa quý vị, 75 năm trôi qua, lời kêu gọi thi đua ái quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh vẫn mang giá trị thời đại.
Đặc biệt là đối với mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Khoác trên mình sắc phục của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Mỗi cán bộ chiến sĩ thời đại mới đều nỗ lực thi đua.
Bởi trong trái tim của họ đều hiểu rằng đó chính là cách dành tình yêu cho Tổ quốc.
Và sự nỗ lực của những con người yêu nước ấy sẽ giúp sự nghiệp kiến quốc nhất định thành công.
Hoặc đi cứu nạn cứu hộ với mục đích là làm sao để cứu được người, cứu được tài sản của nhân dân. Mình hỗ trợ cho người dân. Thì đó là cái động lực để chúng tôi là phải mạnh mẽ hơn nữa. Chúng tôi thi đua là chúng tôi phục vụ cho Tổ quốc, phục vụ cho ngành và phục vụ cho cái lý tưởng của chúng tôi. Được xét duyệt là cán bộ chiến sĩ cũng hồ hởi.
Và cũng tự cho mình là bây giờ mình cũng là anh hùng vũ trang.
Thì chúng ta cũng phải là cẩn thận hơn nữa.
Và nó cũng là cái trách nhiệm của chúng tôi sau này.
Nhiệm vụ của chúng tôi là đề cao cái tính mạng của nhân dân.
Và tài sản của nhân dân lên hàng đầu.
Còn quả thực ra là chúng tôi không nghĩ là mình đi chữa cháy vụ này.
Hay mình làm việc này để được anh hùng lực lượng vũ trang.
Mỗi một lực lượng có một cái đặc thù nó khác nhau.
Như lực lượng cảnh sát giao thông thì các anh cũng.
Vất vả, cảnh sát hình sự rồi cảnh sát phòng chống ma túy.
Cũng có những chiến công thầm lặng.
Rồi đặc biệt hơn là lực lượng quản lý hành chính.
Rồi và công an cấp xã.
Các đồng chí đang không quản ngày đêm để làm cái căn cước.
Tài khoản định danh điện tử.
Và những hình ảnh đó để chúng tôi phải phấn đấu hơn nữa.
Thời gian vừa qua thì Bộ Công an có hai chiến dịch lớn.
Đó là chiến dịch cấp căn cước công dân và xác thực mã định danh điện tử.
Xuất phát từ công việc thực tế, cấp căn cước công dân.
Thì nó cũng phải có rất nhiều các cái công đoạn.
Nếu như mình không có một cái máy tính trạm để làm trung gian cái việc đấy.
Cái thời gian nó sẽ rất là lâu.
Khi mà bổ sung thêm một cái máy trạm nữa.
Thì phải nó hiệu quả công việc nó cũng rất là nhanh.
Mình làm thì mình cũng không nghĩ đến ngày mình được vinh danh.
Do vậy là cũng là nguồn động lực, động viên rất lớn cho cá nhân tôi cũng như tập thể.
Cũng đồng thời là truyền cảm hứng để cho anh em cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Để hoàn thành tốt hơn nhiệm vụ mang lại cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Thành tích mà các cấp lãnh đạo.
Đã ghi nhận trong thời gian vừa qua.
Thì bản thân tôi rất là vinh dự.
Nhưng qua đó cũng không thể tự mãn.
Đây cũng là một phần là do sự đoàn kết giữa các đồng chí đồng đội.
Trong tập thể đơn vị.
Phải cố gắng hơn nữa, cống hiến hết sức.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Thấy được cái công việc này nó có ý nghĩa.
Thì chúng ta sẽ bỏ qua tất cả những cái vật chất cám dỗ.
Nếu chúng ta không làm được thì không ai làm được.
Cho nên chúng ta phải nỗ lực.
Còn 1% cơ hội chúng ta cũng phải làm.
Để chúng ta cứu cái còn trong cái mất. Thi đua thì phải yêu nước, yêu nước thì phải thi đua. Và những người thi đua là những người yêu nước nhất. Ngày hôm nay mình yêu nước thì ngày mai mình cố gắng mình yêu nước hơn, để mình cố gắng thi đua được nhiều hơn. Em về Hoài Đức được 6 năm rồi nhưng mà em không muốn rời khẩu đi là vì công.
thi đua thì phải yêu nước

Công an Nhân dân tiêu biểu, đại diện cho gần 25.000 đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân từ mọi miền Tổ quốc đã tổ chức lễ.
ngày hôm nay mình muốn yêu nước
ngày mai mình muốn yêu nước hơn

em về hoài đức được sáu năm rồi
nhưng mà em không muốn rời khẩu đi
Cán bộ, đoàn viên công đoàn Công an Nhân dân nguyện phát huy truyền thống công.
An nhân dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.